Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội lần thứ 17, nhiệm kỳ 2019-2024 đã khai mạc.
Dự đại hội có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lãng hoa chúc mừng. 5 năm qua, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội đã không ngừng được củng cố, kiện toàn, từng bước đổi mới nội dung, phương thức hoạt động và đạt được nhiều kết quả tích cực, khẳng định vai trò, vị trí, trách nhiệm của mình trong sự phát triển chung của.
Thủ đô, là nơi hội tụ khối đại đoàn kết toàn dân, là cầu nối bền chặt giữa các cấp ủy Đảng, chính quyền với các tầng lớp nhân dân thủ đô. Nhiệm kỳ 2019-2024, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội xác định.
Ba khâu đột phá, 4 nhiệm vụ trọng tâm, 5 giải pháp thực hiện.
Trong đó tập trung phát huy vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong tập hợp khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tập trung thực hiện phong trào thi đua theo hướng ích nước lợi dân và hướng thiện.
Tăng cường công tác giám sát, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân.
Đại hội đã thống nhất hiệp thương cử 132 vị đại diện cho khối đại đoàn kết toàn dân tộc của thành phố.
Tham gia Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội khóa 17, nhiệm kỳ 2019-2024.
Bà Nguyễn Lan Hương tái đắc cử Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội khóa 17, nhiệm kỳ 2019-2024.
với những thành tích đã đạt được trong nhiệm kỳ hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Hoàng Trung Hải đã trao huân chương độc lập hạng nhất cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội.